Thưa quý vị, dự báo mưa lớn sẽ duy trì hết hôm nay ở Bắc Bộ, trời dịu mát, nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 26 đến 30 độ.
Ngoài ra thì một số khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Hà Tĩnh cũng có mưa với lượng mưa từ 30 đến 60 mm.
Có nơi mưa rất to trên 100 mm, đề phòng ngập úng cục bộ, đặc biệt là ở các sườn đồi núi và ta luy. Do mưa lớn liên tiếp mấy ngày nay đã làm cho đất đá ngấm nước và rất dễ xảy ra hiện tượng sạt lở đất.
Quý vị và bà con nên quan sát xung quanh nhà, nếu thấy các vết nứt, lún bất thường thì hãy nhanh chóng rời đi.
Lui xuống Tây Nguyên và Nam Bộ thì dự báo mưa rông sẽ xuất hiện ở nhiều tỉnh thành hơn trong ngày hôm nay.
Có nơi mưa to trên 50 mm và nguy cơ gây ra ngập úng ở các vùng trũng thấp, khu đô thị.
Đồng thời thì trong cơn rông, quý vị cần phải cảnh giác với gió giật mạnh và sấm sét đi kèm.